Long An là tỉnh có diện tích trồng nếp thương phẩm lớn nhất cả nước với 65 hectare, chiếm khoảng 32% diện tích trồng lúa trong toàn tỉnh.
Vừa qua, chính phủ đã cho xuất 400.000 tấn gạo nhưng không có sản lượng nếp thương phẩm đã làm cho doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Long An đứng trước nguy cơ vỡ nợ vì mặt hàng này chưa được phép thông quan.
Từ ngày 24 tháng 3 đến nay, tất cả doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh mặt hàng nếp thương phẩm đã phải tạm dừng hoạt động vì chưa được phép thông quan xuất khẩu.
Hiện tại, lượng nếp thương phẩm tồn kho là 55 tấn được doanh nghiệp thu mua của người dân trong chuỗi sản xuất. Để giải cứu số nông sản này và đảm bảo mục tiêu duy trì sản xuất, tăng trưởng kinh tế của tỉnh.
Tỉnh Long An đã kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho Long An xuất khẩu mặt hàng nếp thương phẩm không hạn chế số lượng có mã HS 100630 để giải quyết xuất khẩu lượng tồn kho nếp trong doanh nghiệp, giúp doanh nghiệp tiếp tục thu mua nếp trong nông dân với giá thu mua tốt hơn.